Hà Nội đã chủ động tích cực trong phòng chống COVID-19 đạt hiệu quả cao trong gần 3 tháng qua.
Mặc dù khó khăn nhưng trong quý I vẫn duy trì tăng trưởng ở mức dưới 4% là cố gắng.
Các nhiệm vụ quốc phòng quân sự địa phương được bảo đảm, trật tự an toàn xã hội được giữ vững.
Hoạt động đối ngoại hỗ trợ hợp tác các địa phương hiệu quả.
Tuy nhiên, Hà Nội cần tiếp tục chuẩn bị tốt để thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Sau khi dịch bệnh lắng xuống thì các biện pháp cách ly sẽ được gỡ bỏ để tạo điều kiện cho Hà Nội cũng như các tỉnh trong cả nước phát triển.
Thủ tướng đã chỉ đạo như vậy tại buổi làm việc với lãnh đạo thành phố Hà Nội về thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 9 tháng cuối năm.

cùng dự có đồng chí trương hòa bình vị viên bộ chính trị phó thủ tướng chính phủ đồng chí trịnh đinh dũng phó thủ tướng chính phủ

cùng dự có đồng chí trương hòa bình vị viên bộ chính trị phó thủ tướng chính phủ đồng chí trịnh đinh dũng phó thủ tướng chính phủ đồng chí trịnh đinh dũng phó thủ tướng chính phủ